Sáng nay ngày 22 tháng 9, phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Trước đó, các đại biểu đã cho ý kiến về dự thảo luật về hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Cho ý kiến về việc áp dụng luật đối với người nước ngoài cư trú và làm việc hợp pháp tại Việt Nam.
Thành lập hội của cá nhân, tổ chức nước ngoài tại Việt Nam, tổ chức phi chính phủ nước ngoài đăng ký và hoạt động tại Việt Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng nên đưa những tổ chức trên vào đối tượng áp dụng của luật.
Bởi đây sẽ là những nguồn lực đóng góp cho đất nước.
Khi đó, luật phải có những quy định về điều kiện, trình tự, thủ tục chặt chẽ.
Đảm bảo các tổ chức cá nhân nước ngoài tham gia hoạt động hội phải tuân thủ hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên, một số đại biểu lại cho rằng người nước ngoài có thể tham gia vào hội nhưng không được thành lập hội.
Cho ý kiến về việc thành lập hội không đăng ký.
Một số ý kiến đề nghị luật cần quy định rõ về loại hội không đăng ký.
Để vừa đảm bảo tôn trọng và cụ thể hóa quyền lập hội của công dân.
Vừa đảm bảo quản lý nhà nước đối với loại hội này.